Bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, hàng loạt tỉnh thành phố chính thức điều chỉnh giá các dịch vụ y tế với người không có bảo hiểm y tế.
Chính sách này được thực hiện theo thông tư số 14/2019 sửa đổi, bổ sung một số điều của thông tư số 37/2018 của Bộ Y tế.
Quy định mức tối đa khung giá dịch vụ khám chữa bệnh không thuộc phạm vi thanh toán của bảo hiểm y tế trong các cơ sở khám chữa bệnh công lập. Danh mục các dịch vụ điều chỉnh giá gồm giá 10 dịch vụ khám chữa bệnh, giá 6 dịch vụ ngày giường, giá 1.937 dịch vụ kỹ thuật và xét nghiệm áp dụng cho các hạng bệnh, giá khám.
các dịch vụ khám chữa bệnh không thuộc phạm vi thành toán của bộ y tế
Với giường bệnh hồi sức cấp cứu, giá ngày giường mà người bệnh phải chi trả theo các mức giá từ 242.000 cho đến 441.000 đồng.
Tương ứng với 5 hạng bệnh viện gồm bệnh viện hạng tư đến hạng đặc biệt.
Lần điều chỉnh giá viện phí này chỉ áp dụng với các dịch vụ khám chữa bệnh không thuộc phạm vi thanh toán của quỹ bảo hiểm y tế.